Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về Libya Abdullah Bathily đã nhấn mạnh tầm quan trọng của những nỗ lực nhanh chóng, phối hợp và thống nhất.
Để khắc phục hậu quả của thảm họa lũ lụt xảy ra tại miền đông của Libya vào tuần trước.
Ông Bathily đưa ra phát biểu trên trong cuộc gặp với người đứng đầu Hội đồng Tổng thống Libya, ông Mohamed Menfi ở thủ đô Tripoli.
Tại cuộc gặp này, ông Bathily đã thay mặt Liên Hợp Quốc bày tỏ chia buồn với chính quyền và nhân dân Libya.
Sau trận lũ lụt kinh hoàng quét qua thành phố Derna và nhiều khu vực khác đã gây ra tổn thất nặng nề cả về người và tài sản.
Ông Bathily nêu rõ sự cần thiết của tính minh bạch và trách nhiệm giải trình trong việc sử dụng các nguồn lực cứu trợ.
Đối với quá trình phục hồi và tái thiết, đồng thời đề xuất thiết lập một cơ chế toàn diện để giám sát các hoạt động nêu trên.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh sự cấp thiết đối với Libya trong việc xây dựng các thể chế thống nhất và hợp pháp.
Để ứng phó hiệu quả với mọi thách thức mà quốc gia Bắc Phi này đang phải đối mặt.